Ngày 15 tháng 4, theo giờ địa phương, ông Donald Trump trở thành cựu Tổng thống Mỹ đầu tiên trong lịch sử.
Phải đối mặt với phiên tòa hình sự.
Trong đó, một phần liên quan đến bê bối tình ái với ngôi sao khiêu dâm Stormy Daniels.
Trump phải đối mặt với 34 tội danh làm giả tài liệu kinh doanh để che đậy khoản tiền bịt miệng.
Mỗi tội danh có mức án tối đa là 4 năm tù.
Vụ án xoay quanh khoản tiền 130.000 USD mà Michael Cohen, người dàn xếp lúc bấy giờ của ông Trump.
Đã trả cho Daniels trước cuộc bầu cử Tổng thống Mỹ năm 2016 để cô giữ im lặng về cáo buộc ngoại tình năm 2006.
Phiên tòa dự kiến kéo dài từ 6 đến 8 tuần, được tin là sẽ chứa đầy những lời khai gây chấn động và kịch tính sau nhiều năm bê bối.
Các nhân chứng sẽ cho lời khai về những cuộc gặp gỡ trong phòng khách sạn.
Các cuộc phỏng vấn trên truyền hình và những thỏa thuận ngầm trong chiến dịch tranh cử.
Bê bối tình dục lần đầu tiên khuynh đảo uy tín của Nhà Trắng khi Tổng thống Mỹ khi đó là ông Bill Clinton.
Bị vướng vào mối tình vụng trộm với cô thực tập sinh Nhà Trắng Monica Lewinsky.
Vụ việc gây chấn động khắp nước Mỹ năm 1998 đã kéo theo một cuộc điều tra nhằm vào Tổng thống đương nhiệm.
Với báo cáo dài hàng trăm trang, được công bố rộng rãi trên Internet.
Chi tiết của vụ việc đã tốn nhiều giấy mực của báo chí Mỹ và ông Clinton bị cho là lạm dụng quyền lực.
Để đẩy mọi tội lỗi và trách nhiệm cho Lewinsky.
Năm sau, quả bom tình dục khác lại gây sóng gió cho người đứng đầu Nhà Trắng.
Ông Donald Trump trong bối cảnh chiến dịch tranh cử tổng thống năm 2016 của ông.
Đang bị đặt dấu hỏi về cách thức tiến hành và sự can thiệp của Nga.
Trong suốt năm 2018, Tổng thống Mỹ Donald Trump đã gặp một loạt các rắc rối pháp lý.
Liên quan tới các vụ kiện cáo tình ái cùng lúc từ ba phụ nữ, một sao khiêu dâm.
Một cựu người mẫu Playboy và một cựu thí sinh chương trình truyền hình thực tế.
Trước khi phiên tòa ở Manhattan, New.
York, Mỹ chính thức khởi động, cùng điểm lại các cột mốc thời gian.
Các mối quan hệ bất chính giữa ông Trump với người đẹp sinh năm 1979.
Stormy Daniels, tên thật là Stephanie Clifford.
Ngôi sao khiêu dâm và vũ công thoát y trong các hộp đêm.
Đã cho ra mắt cuốn sách Full Disclosure vào đầu tháng 10 năm 2018.
Theo tờ Guardian của Anh, đã có được một bản sao cuốn tự truyện và cho biết.
Sau phim khiêu dâm đã kể lại lần đầu gặp tỷ phú địa ốc Donald Trump.
Tại giải đấu gôn nổi tiếng ở hồ Tahoe vào năm 2006.
Vào thời điểm tháng 7 năm 2006, ông Donald Trump đang là ngôi sao 60 tuổi của The Apprentice.
Sau truyền hình thực tế nơi các thí sinh thể hiện khả năng nhạy bén trong kinh doanh.
Còn khi ấy, bà Stormy Daniels là diễn viên kiêm đạo diễn phim khiêu dâm 27 tuổi.
Trong cuộc phỏng vấn năm 2018 với 60 Minutes, Daniel cho biết.
Doanh nhân sinh năm 1946 lúc đó đã mời cô đi ăn tối.
Khi cô đến phòng khách sạn của ông Trump, tỷ phú Mỹ.
Không thay đồ ra ngoài mà giải thích ý ông là ăn tối trong phòng.
Buổi hẹn kết thúc bằng việc quan hệ tình dục.
Daniels tiết lộ thêm, ông Trump sau đó đã mời cô dự tiệc ra mắt rượu Trump Vodka ở California.
Cũng như đến văn phòng của ông ở thành phố New York.
Vào thời điểm đó, ông Trump đã kết hôn với người vợ hiện tại, Melania Trump.
Và cả hai mới chào đón con trai Baron khoảng vài tháng trước đó.
Nữ diễn viên 18 cộng cho biết vào tháng 7 năm 2007.
Ông Trump yêu cầu gặp cô tại ngôi nhà gỗ của ông tại khách sạn Beverly Hills.
Ở Los Angeles.
Cuộc hẹn nhằm thảo luận về khả năng xuất hiện trong phần phụ của show thực tế Celebrity Apprentice.
Daniel cho hay hai người ở bên nhau 4 giờ nhưng không quan hệ tình dục.
Trong một năm sau đó, Daniels vẫn giữ liên lạc với ông Trump.
Với hy vọng ông sẽ để cô tham gia chương trình truyền hình thực tế The Apprentice.
Đây là một chương trình nổi tiếng của Mỹ gắn liền với ông trùm bất động sản.
Doanh nhân và ngôi sao truyền hình Donald Trump.
Ông Trump là MC của chương trình trong suốt 14 mùa.
Từ ngày đầu phát sóng vào tháng 1 năm 2004 cho tới năm 2009.
Cô nàng còn gặp lại Tổng thống tương lai vài lần nữa ở các thành phố khác nhau.
Trong đó có biệt thự riêng của ông ở Los Angeles.
Theo lời kể của sao khiêu dâm 39 tuổi.
Ông Trump thậm chí còn gợi ý sẽ cho phép cô được ở lại chương trình truyền hình thực tế trong nhiều tập hơn.
Sau thông tin của tờ Guardian, luật sư Michael Avenatti của Daniels đã đăng lên Twitter rằng.
Điều quan trọng nhất của cuốn sách không phải tiết lộ mối quan hệ giữa cô ấy với ông Trump.
Đó là cách cô ấy mô tả cuộc sống và vai trò của mình như một phụ nữ hiện đại.
Không sợ nói ra sự thật trước quyền lực.
Tháng 5 năm 2011, Daniels nhận lời phỏng vấn cho tạp chí In Touch.
Trong đó, cô thảo luận về cuộc gặp đầu tiên với Trump và các cáo buộc quan hệ tình dục.
Tuy nhiên, cuộc phỏng vấn chưa bao giờ được công bố do luật sư của Trump dọa kiện.
Tháng 6 năm 2016, một năm sau khi ông Trump tuyên bố tham gia cuộc đua vào Nhà Trắng.
Với tư cách ứng viên của Đảng Cộng Hòa.
Diễn viên cựu người mẫu Playboy Karen M. Doggle đề nghị bán câu chuyện.
Về mối tình kéo dài 10 tháng, năm 2006 đến năm 2007 với tỷ phú Mỹ.
Trong cuộc phỏng vấn với Anderson Cooper của CNN vào năm 2018.
Duggar khẳng định thật lòng yêu người đàn ông hơn cô 33 tuổi.
Cô thừa nhận cả hai quan hệ tình dục không an toàn hàng chục lần.
Và cô là người chủ động cắt đứt mối quan hệ.
Sau đó, người đẹp hẹn hò với tài tử Bruce Willis rồi có chuyến du lịch chung.
Ở Italy vào tháng.
8 năm 2007. Tháng 8 năm 2016, tờ National Enquirer đã giành được thỏa thuận.
Đưa tin độc quyền với McDougal sau khi bỏ ra 150.000 USD.
Tuy nhiên, tờ báo không xuất bản bất kỳ bài báo nào.
Nguyên nhân được cho là David Pecker, giám đốc điều hành của American Media.
Công ty mẹ của National Enquirer.
Từng hứa là tay mắt của ông Trump trong cuộc gặp vào tháng 8 năm 2015.
Tháng 9 năm 2016, luật sư Cohen thay mặt ông Trump.
Đạt được thỏa thuận đảm bảo Duggar giữ im lặng.
Một tháng sau, ông Cohen liên lạc với luật sư của Daniels là Kate Davidson.
và đạt được thỏa thuận trị giá 130.000 USD.
Để ngôi sao khiêu dâm ký vào văn bản xác nhận không tiết lộ thông tin.
Luật sư của ông Trump thành lập công ty có trụ sở ở tiểu bang Delaware.
Gửi vào tài khoản công ty số tiền 131.000 USD.
Rồi lại chuyển 130.000 USD từ công ty này tới Davidson.

Bí mật sau đó được ký kết bằng cách sử dụng bí danh.
Thông tin chi tiết về thỏa thuận giữa McDowell và American Media.
Đã bị Wall Street Journal phanh phui vào 4 ngày trước.
Cuộc bầu cử vào tháng 11 năm 2016.
Tờ báo cũng đưa tin Daniels đã đàm phán với chương trình.
Good Morning America của ABC để phỏng vấn.
Ngay sau đó, chiến dịch tranh cử của ông Trump khẳng định.
Cáo buộc ngoại tình là sai sự thật.
Thời điểm đó, vụ việc không gây ra sóng gió gì.
Cho ông Trump. Kết quả vào ngày 8 tháng 11 năm 2016.
Ông Trump đắc cử Tổng thống Mỹ, đánh bại bà Hillary Clinton.
Vào tháng 1 năm 2017, ông Cohen đã đòi phía ông Trump trả
30.000 USD đã trả cho Daniels, kèm theo 50.000 USD tiền công.
Trump Organization sau đó đã quyết định trả cho luật sư.
420.000 USD trong thời gian một năm.
Cohen đã hợp thức hóa khoản tiền trên bằng hóa đơn.
Giá 35.000 USD một tháng.
Khoảng một năm sau, Wall.
Street Journal đưa tin về sự tồn tại của khoản thanh toán 130.
USD cho Daniels và bị ông Trump bác bỏ.
Tuy nhiên, vào khoảng tháng 2 năm 2018, luật sư Michael Cohen.
Thừa nhận bỏ tiền túi trả cho Daniels nhưng không được.
Ông Trump hay chiến dịch của ông hoàn trả khoản cho đó.
Ông nhấn mạnh số tiền đó là hợp pháp, không phải là khoản.
Đóng góp cho chiến dịch hay chi tiêu cho chiến dịch tranh cử của bất kỳ ai.
Kể từ tháng 1 năm 2018, khi tin tức về thỏa thuận.
Che giấu ngoại tình trị giá 130.000 USD.
Tương đương gần 3 tỷ Việt Nam đồng được đăng tải trên các phương tiện.
Truyền thông Mỹ, công ty tư vấn Accenture, đơn vị từng được.
Cựu luật sư riêng của Tổng thống, ông Michael Cohen, sử dụng.
Để xử lý thỏa thuận, đã tìm cách chống lại Daniels vì cho rằng.
Cô đã vi phạm thỏa thuận không tiết lộ khi nói về bê bối.
Tình ái trước công chúng.
Ông Cohen thậm chí đã đe dọa đệ đơn kiện trị giá 20 triệu USD.
Chống lại cô. Thời điểm này, Daniels đã không còn xuất hiện.
Ở các giải đua ngựa như thường lệ, nhưng các buổi diễn thoát y có mặt cô.
Vẫn sáng đèn từ Las Vegas đến New York.
Từ đầu tháng 3 năm 2018, Stormy Daniels bắt đầu phản đòn Tổng thống Trump.
Khi đâm đơn kiện và cho rằng bản thỏa thuận bịt miệng trước cuộc bầu.
Cử tổng thống năm 2016 là vô nghĩa vì không có chữ ký của ông Donald Trump.
Những gì Stormy Daniels thể hiện là một bất ngờ đối với giới quan sát.
Trong vòng 2 tháng, Daniels đã biến câu chuyện quan hệ tình dục với Tổng thống.
Cùng với khoản tiền 130.000 USD mà luật sư của ông Trump đã dùng.
để tìm hiểu
Chuộc sự im lặng của cô trở thành một vụ bê bối thực sự.
Chuyện cáo buộc ngoại tình của Tổng thống càng bị soi xét sau khi Daniels trả lời.
Chương trình 60 phút của đài CBS vào ngày 25 tháng 3 năm 2018 về mối quan hệ.
Giữa hai người.
Chưa biết mục đích thực sự của ngôi sao đóng phim khiêu dâm là gì khi cố tình.
Khơi lại chuyện tình cảm cách đây hơn chục năm.
Thế nhưng tên của cô nhiều lần được nhắc đến trong các buổi họp báo của Nhà Trắng.
Trên các phương tiện bình luận của CNN, CBS hay trên nhiều phương tiện truyền.
Thông có tiếng của thế giới.
Các hộp đêm cũng phải trả phí cao hơn bình thường nhiều lần để mời cô tới biểu diễn.
Theo tờ New York Times, từng nhận định Daniel là một người tham vọng.
Khó tính và không khoan nhượng.
Cô đã làm chủ cuộc đời mình trong một nghề đầy rẫy sự bóc lột, lừa lọc.
Bị xã hội khinh rẻ.
Từ vũ công thoát y trở thành diễn viên ngôi sao và đạo diễn phim người lớn.
Khi chưa tới 30 tuổi.
Do vậy, những người biết rõ về Daniels nhìn nhận những tờ thỏa thuận.
Và một vài luật sư của ông Trump khó lòng cản bước cô.
Tờ New York Times cho rằng vụ kiện của Daniels có thể buộc ông Trump phải ra hầu tòa.
Và cung cấp thêm bằng chứng cho thấy ông đã vi phạm luật tài chính tranh cử.
New York Times cũng cho hay, cô Đào còn tận dụng vụ bê bối ngoại tình.
Với ông Donald Trump để đi diễn múa thoát y trên khắp nước Mỹ.
Daniels đã đặt tên cho tour diễn năm 2018 của mình là Đưa nước Mỹ lên giường trở lại.
Nhái lại khẩu hiệu đưa nước Mỹ vĩ đại trở lại của Tổng thống.
Tháng 3 năm 2018, Daniels đã kiện ông Trump và Essential Consultants.
Để hủy bỏ thỏa thuận không tiết lộ thông tin.
Cô lập luận thỏa thuận không có hiệu lực vì ông Trump, hay còn gọi là David Dennison, không ký tên.
Cô nhấn mạnh nhận được từ Cohen 130.000 USD nhưng có sự đe dọa.
Lúc này, đại diện pháp lý cho người đẹp là luật sư Michael Avenatti.
Tháng 4 năm 2018, ông Trump tuyên bố không biết gì về số tiền 130.000 USD.
Đồng thời gọi Daniels là kẻ lừa đảo.
Đáp lại, nữ diễn viên 18 cộng kiện tình cũ về tội phỉ báng.
Tuy nhiên, vụ kiện này bị thẩm phán bác bỏ vào tháng 10 cùng năm.
Nữ diễn viên phải trả gần 300.000 USD phí pháp lý.
Trong tháng 4 năm 2018, Cục Điều tra Liên bang FBI đột kích nhà và văn phòng của Cohen.
Một tháng sau, ông Trump thay đổi tuyên bố trước đó.
Ông cho biết trên Twitter đã hoàn trả Cohen số tiền 130.000 USD.
Nhưng không phải lấy tiền từ chiến dịch tranh cử.
tháng tám năm hai nghìn mười tám
Năm 2018, Cohen nhận tội hình sự tại tòa án liên bang Manhattan.
Bao gồm cả vi phạm tài chính chiến dịch đối với các tài khoản bịt miệng.
Ông thú nhận làm theo chỉ đạo của ông Trump.
Vì mục đích chính là gây ảnh hưởng đến cuộc bầu cử.
Ông bị kết án 3 năm tù vì vi phạm luật bầu cử.
Cùng với các tội danh gian lận thuế và ngân hàng khác.
Tháng 8 năm 2019, trưởng công tố viên quận Manhattan vào thời điểm đó.
Đã ban hành trát đòi hầu tòa Trump Organization.
Để thu thập tài liệu về các khoản thanh toán cho Cohen.
Cũng như hồ sơ thuế của ông Trump.
Trước động thái này, ông Trump tuyên bố được miễn trừ.
Khỏi các thủ tục tố tụng hình sự trong thời gian đương nhiệm.
Tuy nhiên, vào tháng 7 năm 2020.
Tòa án tối cao Mỹ quyết định ông Trump không được miễn trừ.
Vào tháng 1 năm 2022.
Alvin Bragg, trưởng công tố viên quận Manhattan vào năm 2023.
Và các công tố viên trong văn phòng của ông.
Bắt đầu trình bày bằng chứng trước đại bồi thẩm đoàn.
Cohen và Pecker nằm trong danh sách nhân chứng.
ngày ba mươi một tháng ba năm hai nghìn hai mươi ba

Bỏ phiếu truy tố Trump.
Đây là lần đầu tiên một cựu tổng thống Mỹ bị truy tố hình sự.
Ngày 4 tháng 4 năm 2023.
Ông Trump bị buộc tội tại tòa án.
Và không nhận tội đối với 34 cáo buộc.
Làm sai lệch hồ sơ kinh doanh.